Kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đã thức dậy sớm và đồng hành cùng với 45 phút tới đây cùng chương trình An ninh ngày mới. Quý vị thân mến, sau những ngày mưa nhiều thì ngày hôm nay Bắc Bộ sẽ ngớt mưa, trời nhiều mây se lạnh, nhiệt độ từ 24 đến 27 độ. Mức nhiệt khá là lý tưởng để diện những bộ cánh đầu mùa đông và chắc hẳn đây là điều mà rất nhiều cô gái đang mong chờ, phải không ạ? Dạ vâng, đúng rồi ạ. Và tương tự với Bắc Bộ thì Nam Bộ cũng sẽ
Giảm mưa, chỉ tập trung mưa vào chiều và tối và chủ yếu là ở Tây Nam Bộ với mức nhiệt cao.
Toàn nhiều lần nghi ngờ giữa vợ và người sếp có quan hệ tình cảm và gần đây vợ Toàn có biểu hiện buồn bã nên càng thêm ghen tuông. Trưa cùng ngày, Toàn đi mua hai chai xăng rồi tiếp cận xe ô tô trên.
Đổ xăng và châm lửa đốt. Khi chiếc xe bốc cháy thì Toàn bỏ đi. Người dân phát hiện vụ việc đã.
Hỗ trợ dập lửa nhưng chiếc xe gần như đã bị thiêu rụi và cháy lan sang một chiếc ô tô đậu kế bên.
Công an sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera tại khu vực để điều tra. Toàn được.
Xác định là nghi can gây ra vụ việc và bị mời lên làm việc. Tại cơ quan công an, bước đầu Toàn khai nhận.
Do ghen tuông, nghĩ vợ ngoại tình nên dẫn đến hành động trên. Hiện công an đang tiếp tục làm rõ vụ việc.
Để đưa địa phương trở về trạng thái bình thường mới thì vào chiều qua, tỉnh Lâm Đồng đã đánh.
Giá cấp độ dịch bệnh Covid-19 cấp huyện, thành phố và quy mô xã phường thị trấn.
Hiện nay, tỉnh Lâm Đồng được Bộ Y tế đánh giá mức độ nguy cơ trung bình, tức màu vàng. Thành phố.
Đà Lạt có phường 5 xếp vùng nguy cơ rất cao vùng đỏ, huyện Đức Trọng có thị trấn Liên Nghĩa.
Và xã Phú Hội xếp vùng nguy cơ cao, vùng cam và xã Liên Hiệp có nguy cơ trung bình, vùng vàng.
Tám xã phường thị trấn còn lại thuộc vùng bình thường mới, vùng xanh.
Hiện nay, Lâm Đồng có số lượng lớn người dân di chuyển từ các địa phương, đặc biệt từ thành.
Hồ Chí Minh, Bình Dương và Đồng Nai trở về quê, địa phương tổ chức đón xét nghiệm sàng lọc theo.
Nguy cơ từng vùng, trong đó công dân đến hoặc về tỉnh Lâm Đồng từ khu vực cấp 1, cấp 2 chỉ yêu.
Thực hiện nghiêm 5K và các biện pháp phòng chống dịch theo quy định. Tại tỉnh Đồng Tháp, sau gần nửa.
Tháng nới lỏng giãn cách xã hội, hầu hết người dân đều tuân thủ những quy định về phòng chống dịch.
Tuy nhiên thì một bộ phận hộ kinh doanh dịch vụ ăn uống đã chủ quan, chưa chấp hành tốt các quy định.
Phòng dịch, phục vụ khách ăn uống tại chỗ dù chưa được phép. Nằm sát quốc lộ, quán cháo này vẫn.
Thản nhiên phục vụ khách ăn sáng tại chỗ. Trong khu vực chợ, nhan nhản những điểm bán cà phê.
Đông người tụ tập, khách hàng thậm chí không đeo khẩu trang. Thực trạng này xảy ra tại một.
Số khu vực đô thị, đặc biệt là những địa phương xa trung tâm tỉnh lỵ. Treo bảng bán mang đi.
Nhưng thực tế, chủ quán sẵn sàng phục vụ khách ăn uống tại chỗ. Trước sai phạm đó.
Người dân trăn trở lo lắng vì tiềm ẩn nhiều rủi ro bùng phát và lây lan dịch bệnh.
Rất nguy hiểm bởi vì dịch bệnh hiện nay là nó còn phức tạp á.
Cho nên bây giờ mình cũng không biết ai có bệnh ai không.
cho nên tốt hơn là không có bệnh
Nhất là bán mang về rồi mình giãn cách đi là nó trong một thời gian nữa.
Để dịch bệnh nó ổn định rồi cái là mình sẽ buôn bán tự do.
Nới lỏng giãn cách, lượng người dân về từ vùng dịch ngày càng đông. Tỉnh Đồng Tháp.
Còn xuất hiện ca nhiễm trong cộng đồng chưa rõ nguồn lây. Trong khi đó, việc tập trung đông.
Người không tuân thủ chỉ thị 15 của một bộ phận người dân là biểu hiện sự lơ là chủ quan trong.
Phòng chống dịch Covid-19. Nếu mà có một cái trường hợp tại một cơ sở kinh doanh ăn uống.
Thì cái việc rất là khó khăn cho cái việc mà truy vết. Đến khi nào mà cái khả năng bao phủ vaccine đạt.
Tới mức độ tỷ lệ cao, lúc đó thì chúng ta sẽ tính đến cái phương pháp cho bán tại các cơ sở đó.
Kinh doanh mua bán là nhu cầu chính đáng và thiết yếu của người dân. Tuy nhiên, khi dịch bệnh còn.
Nguy hiểm, việc bán hàng mang về tuân thủ 5K là cách mà cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống phải.
Thích ứng để phòng dịch. Với phương châm an toàn để mua bán, mua bán phải an toàn.
Thưa quý vị, huyện Vĩnh Cửu là.
Địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề nhất trong làn sóng thứ tư dịch Covid-19 tại tỉnh Đồng Nai.
Hơn 3 tháng qua, cấp ủy Đảng, chính quyền và nhân dân đã triển khai quyết liệt các biện pháp phòng.
Chống dịch. Đến nay, dịch Covid-19 cơ bản được kiểm soát, từng bước khôi phục lại các hoạt động.
Kinh tế xã hội. Đây là hình ảnh trận mưa kèm gió lớn làm bay chòi canh của cán bộ chiến sĩ tăng.
Làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát ở xã Bình Lợi, huyện Vĩnh Cửu. Tuy nhiên, công tác kiểm soát người.
Ra vào địa bàn vùng xanh vẫn được duy trì nghiêm. Từ đầu đợt dịch đến nay, Bình Lợi ghi nhận.
Ca F, trong đó 52 trường hợp đã được điều trị khỏi bệnh. Hơn một tháng qua, địa bàn xã đã không.
Có thêm ổ dịch và đang trở lại trạng thái bình thường mới. Có được kết quả trên nhờ sự kiểm.
Sát chặt chẽ của lực lượng chức năng. Cùng với tham gia tuyến đầu chống dịch, hơn 3 tháng qua.
Lực lượng công an huyện Vĩnh Cửu và các xã thị trấn đã căng mình bảo đảm an ninh trật tự.
Qua đó kịp thời ngăn chặn.
Các vụ việc phức tạp, không để bị động bất ngờ trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội phòng chống dịch Covid 19.
Thời gian gần đây, lực lượng công an chính quy hay đi kiểm tra thường xuyên, người dân cảm thấy yên tâm hơn.
Thời gian tới thì khi mà tình hình dịch dần được kiểm soát thì đồng nghĩa là tình hình về an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội sẽ phát sinh.
Khi là chúng ta đã thực hiện.
Nới lỏng cái giãn cách xã hội để nhằm phát triển kinh tế thì tình hình tội phạm dự báo là cũng sẽ tiếp tục là phức tạp và khó lường gia tăng.
Do vậy là lực lượng công huyện chúng tôi là sẽ tiếp tục là tăng cường cái lực lượng xuống bám sát cơ sở để nhằm là không để là tình hình tội phạm là diễn biến phức tạp và gia tăng.
Cuộc sống của người dân trên địa bàn huyện Vĩnh Cửu đang dần trở lại trạng thái bình thường mới.
Đó là thành quả sau 3 tháng người dân cùng chính quyền đồng sức đồng lòng thực hiện các biện pháp phòng chống dịch, đảm bảo an sinh xã hội và an ninh trật tự.
Sáng phương Nam tiếp tục những thông tin về văn hóa du lịch.
Từ ngày 1 tháng 11, thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở cửa du lịch liên tỉnh, hoạt động lưu trú và hoạt động điểm tham quan.
Mở công suất tối đa 70%, xem xét mở thêm một số dịch vụ như là ăn uống tại chỗ, spa.
Đây là một trong những thông tin đáng chú ý tại hội nghị triển khai kế hoạch phục hồi du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Trong điều kiện thích ứng an toàn với dịch Covid-19 diễn ra vào chiều qua.
Theo kế hoạch của Sở Du lịch thành phố, sau giai đoạn 1 từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 31 tháng 10 là du lịch nội vùng.
Và thí điểm du lịch liên tỉnh với công suất 50% tại các cơ sở lưu trú và điểm tham quan.
Giai đoạn 2 từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 31 tháng 12 năm 2021 sẽ đẩy mạnh du lịch nội vùng và mở cửa du lịch liên tỉnh.
Giai đoạn 3 trong năm 2022 sẽ khôi phục tất cả các hoạt động và sản phẩm du lịch trên địa bàn thành phố.
Không giới hạn loại hình, quy mô và phạm vi.
Khách du lịch phải có mã QR xanh hoặc xuất trình một trong các giấy tờ chứng nhận F đã khỏi bệnh trước 180 ngày.
Đã tiêm chủng ít nhất một mũi và ít nhất 14 ngày sau tiêm hoặc có kết quả xét nghiệm covid mười chín âm tính còn hiệu lực.
Phát biểu tại hội nghị, bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố cho biết.
Thống kê sơ bộ, lực lượng lao động ngành du lịch thành phố.
Tiêm chủng covid mười chín đủ liều đạt khoảng 80%.
Đây là một trong những điều kiện quan trọng để đưa ngành du lịch trở lại quỹ đạo hoạt động.
Ngành du lịch Thành phố Hồ Chí Minh được xác định là ngành kinh tế mũi nhọn.
Với tỷ lệ đóng góp vào GRDP của thành phố từ 10 đến 12% trong giai đoạn trước dịch bệnh.
Với đặc trưng là ngành kinh tế dịch vụ tổng hợp.
Nên tập trung phục hồi du lịch sẽ kéo theo sự phục hồi của các ngành kinh tế khác.
Hội nghị cũng đã công bố.
Tài nguyên du lịch tp hcm với 366 điểm đến.
Và phát động chương trình 100.000 voucher du lịch thành phố.
Do các doanh nghiệp dành tặng lực lượng tuyến đầu trong công tác phòng chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định từng bước phục hồi kinh tế từ nay đến cuối năm 2022.
Trong tinh thần kiểm soát dịch Covid-19.
Do đó các sân khấu biểu diễn tại thành phố chưa thể sáng đèn.
Mở lại công suất biểu diễn như giai đoạn chưa bùng dịch.
Giám đốc của các điểm diễn đã chuyển sang hướng là chiêu sinh mở các lớp đào tạo.
Như một giải pháp tạm thời để mở ra hoạt động cho các nghệ sĩ và học viên yêu thích nghệ thuật.
Ngay khi nới lỏng giãn cách xã hội từ ngày 1 tháng 10.
Ba điểm diễn kịch nói tại thành phố Hồ Chí Minh đã công bố chiêu sinh lớp diễn xuất.
Lớp diễn xuất của đạo diễn Vũ Minh và lớp đào tạo tại nhà hát kịch sân khấu nhỏ 5B.
Dự kiến khai giảng vào tháng 11.
Đáng chú ý là điểm diễn chính kịch sân khấu Hoàng Thái Thanh.
Cũng lần đầu tiên công bố chiêu sinh sau gần 12 năm hoạt động.
Chúng tôi tính là mùa thu năm ngoái là sẽ.
Khai giảng một cái lớp học về diễn xuất.
Để cho các bạn có thể đăng ký theo học.
Nhưng mà sau đó thì với cái dịch Covid nó kéo dài.
Cái kế hoạch đó lại tính dời qua năm nay.
Thì giờ qua năm nay thì lại tiếp tục là bị Covid.
Coi như cái đợt thứ tư này quá là nặng.
Thành ra kéo dài suốt cả nửa năm nay.
Nên bây giờ nó lại là cuối năm rồi.
Thì chúng tôi nói thôi coi như là cái kế hoạch này đã.
Trì hoãn từ năm ngoái cho tới bây giờ.
Khi sân khấu trở lại, chúng tôi cũng muốn là.
Có một cái.
Gì đó mới.
Các điểm đào tạo nghệ thuật chính quy.
Đơn cử như Đại học Sân khấu Điện ảnh.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn chấp nhận tuyển sinh.
Và truyền giảng trực tuyến.
Tuy nhiên, phương thức này lại là bài toán khó.
Cho các lớp diễn xuất tại các sân khấu biểu diễn.
Với một cái tình hình hiện tại.
Chúng tôi vẫn phải chờ đợi.
Vẫn chờ đợi để khi mà cái sự bình thường mới này.
Người ta sẽ quên đi cái chữ mới.
Có lẽ lúc đó thì chúng tôi sẽ dễ dàng.
Để mà có thể gặp gỡ công chúng.
Thực sự là.
Các sân khấu chúng tôi vẫn quan sát tình hình.
Và vẫn hỏi thăm nhau.
Để có thể biết được cái gì.
Chúng tôi sẽ cùng đến với khán giả.
Trong một cái dịp hy vọng là gần.
Hiện tại bây giờ vẫn mới có lớp tháng 12 thôi.
Và đa phần là ở thành phố.
Thì nếu như cái số lượng học viên.
Của tỉnh thành đủ.
Thì hiển nhiên không có lý do gì mình không mở một lớp sau đó.
Dành cho các bạn từ tỉnh thành đi lên.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện đang được xếp loại.
Vùng cam, vùng có nguy cơ cao.
Về dịch covid mười chín.
Dù Sở Y tế thành phố đánh giá.
Sắp có thể xếp vào vùng vàng.
Với tình hình kiểm soát dần khả quan.
Thì các sân khấu vẫn e ngại sáng đèn biểu diễn.
Lý do lớn nhất vẫn là chính sách hạn chế tụ tập.
Trong tình hình mới.
Thì bài toán kinh doanh biểu diễn không hiệu quả.
Do đó, xu thế các lớp diễn xuất mở ra nhiều hơn.
Là tất yếu.
Như tín hiệu cho sân khấu vẫn sáng đèn.
Duy trì được cái lửa.
Cho từng cái anh chị em nghệ sĩ.
Họ không có cơ hội biểu diễn.
Thì họ sẽ.
Mang cái sở học của mình.
Tài năng của mình.
Để truyền trao cho thế hệ kế tiếp.
Tiếp tục đào tạo cái thế hệ.
Trong đó những bạn chưa từng học sân khấu.
Những bạn có ngoại hình.
Nhưng thiếu một số tố chất nào đó không thể vào trường sân khấu được.
Hoặc những bạn đã học trường sân khấu rồi.
Nhưng vẫn còn cần tích lũy thêm kinh nghiệm.
Thì những cái lớp này rất là quan trọng.
Chúng tôi không thể nào tuyển sinh và dạy online được.
Bởi vì với nghệ thuật biểu diễn.
Chúng ta phải nhìn nhau.
Phải đối diện với nhau.
Để có những cái.
Cái giao cảm đó nó cũng giống như là.
Khán giả và người diễn viên trên sân khấu vậy.
Chúng tôi không thể qua online được.
Cho nên có thể bây giờ.
Chúng tôi chưa có.
Được những cái học viên.
Đăng ký từ tỉnh chẳng hạn.
Thì không sao cả.
Bởi vì trong cái bước đầu.
Chúng tôi sẽ tuyển vào những bạn ở thành phố.
Bên cạnh chiêu sinh mở lớp.
Thì hội diễn sân khấu.
Cũng đang được cho là hoạt động an toàn.
Cho nghệ sĩ biểu diễn có hoạt động.
Trong giai đoạn bình thường mới.
Liên hoan sân khấu cải lương chuyên nghiệp.
Đã công bố dời lịch tổ chức.
Còn liên hoan sân khấu kịch chuyên nghiệp toàn quốc.
Vẫn giữ vào tháng 11 năm nay.
Tuy nhiên địa điểm thi tại Hải Phòng.
Đang đặt bài toán lớn cho các đoàn nghệ thuật.
Miền Trung và miền Nam.
Bài toán về phòng dịch.
Và các bài toán về chi phí tham dự.
Do đó, tinh thần kiến nghị của các đoàn biểu diễn phía Nam.
Là tổ chức thêm điểm thi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ di chuyển hội đồng giám khảo.
Phương án này vừa giúp sự kiện tăng chất lượng nghệ thuật.
Vừa đạt hiệu quả cao.
Về kiểm soát covid mười chín.
Ngày 17 tháng 10 hàng năm.
Được chọn là ngày vì người nghèo.
năm nay bắt đầu từ ngày mười bảy tháng mười
đến ngày mười tám tháng mười một
Tháng cao điểm vì người nghèo càng thêm ý nghĩa.
Trong bối cảnh hiện nay.
Như một gia đình thứ hai.
Khu trọ tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đem đến yêu thương, đồng hành.
Cùng với các bệnh nhi ung thư vượt qua bệnh tật.
Chuyển sang các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, hoàn lưu bão số 8.
Và mưa lớn trong những ngày vừa qua.
Đã gây nhiều thiệt hại cho các địa phương.
Tại tỉnh Đắk Lắk, từ đêm ngày
cho đến ngày mười sáu tháng mười
Trên địa bàn huyện biên giới Ea Súp.
Mưa to đến rất to đã khiến cho hàng chục nhà dân bị ngập sâu.
Nhiều người dân bị cô lập.
Trong các chòi rẫy và gây chia cắt cục bộ.
Tại một số địa phương.
Lực lượng công an cùng chính quyền địa phương.
Đã kịp thời ứng cứu di rời hàng trăm người dân.
Đến nơi an toàn.
Mưa lớn đã làm cho nhiều ngôi nhà.
Của người dân xã Cư Cơ Bang, huyện Ea Súp.
Bị ngập sâu trong nước từ 1 đến 3 mét.
Lực lượng công an cùng chính quyền địa phương.
Đã khẩn trương di rời người và tài sản.
Của hơn 40 hộ bị ngập sâu.
Trên địa bàn xã Cư Cơ Bang.
Và thị trấn Ea Súp đến nơi an toàn.
Đặc biệt có 14 người dân canh tác.
Tại các tròi dãy bị nước lũ cô lập.
Chính quyền địa phương đã huy động lực lượng.
Chính quyền địa phương đã huy động.
Lực lượng công an dùng cano tìm kiếm.
Và đưa ra khỏi vùng nguy hiểm.
Cho đến chiều tối ngày 16 tháng 10.
Lực lượng công an đã ứng cứu được 14 người dân.
Đưa đến nơi an toàn.
Mưa lũ cũng đã làm nhiều cánh đồng ao nuôi cá.
Ngập trắng trong nước lũ.
Nhiều công trình giao thông cũng đã bị ảnh hưởng nặng.
Gây khó khăn cho việc lưu thông của người dân.
Di chuyển dưới thời tiết mưa gió.
Luôn khó khăn đối với các phương tiện.
Tài xế sẽ bị mất tầm nhìn.
Khó quan sát nguy hiểm rình rập ở phía trước.
Một đoạn video mới đây được đăng tải.
Lên mạng xã hội đã ghi lại hình ảnh.
Của người phụ nữ điều khiển xe máy.
Không may đâm vào hố sâu.
Sau đó ngã ra đường.
Thế nhưng đó mới chỉ là một phần của sự việc.
Vâng, thật may mắn là điều tồi tệ đã không xảy ra với cô gái.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo